Sáng ngày 26 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử 5 bị cáo trong đường dây vận chuyển chất ma túy xuyên biên giới.
Lào, Việt Nam, Philippines với số lượng ma túy bắt quả tang lớn nhất từ trước đến nay.
Năm bị cáo gồm Huen Sai Wen, 55 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Hu Hisan, 59 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Thào Nở Báo 48 tuổi, Lý A Vừ 35 tuổi.
Thảo A Dơ, 40 tuổi, dân tộc Mông, ngụ tỉnh Điện Biên.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo khoảng 4 điều 250 Bộ luật Hình sự, có khung hình phạt lên đến tử hình.
Theo cáo trạng, khoảng năm 2000, Wu Hisan đến tp hcm làm việc.
Khoảng năm 2012 thì thành lập công ty trách nhiệm hữu hạng Hisan.
Đăng ký kinh doanh đồ chơi trẻ em và đồ may mặc.
Khi đang làm thuê cho ông chủ quốc tịch Trung Quốc là A Hùng.
Huang Zaiwen được A Hùng giới thiệu cho Sang để có việc sẽ nhờ.
Vào tháng 12 năm 2018 và tháng 2 năm 2019.
A Hùng nhờ Sang mua giúp 22,4 tấn hạt nhựa.
Và nhờ Sang làm thủ tục xuất khẩu sang Philippines.
Trước khi đóng hạt nhựa vào container, A Hùng chở đến 12 chiếc loa thùng.
Và 12 bao tải dứa đều được đóng kín để đóng cùng vào container xuất khẩu đi.
Cả hai chuyến đều xuất khẩu trót lọt.
Ngày 22 tháng 3 năm 2019, cơ quan phòng chống ma túy Philippines.
Đã phát hiện bắt giữ container tại cảng container quốc tế Manila.
Và đã phát hiện thu giữ 12 bao tải có cất dấu 36 hộp đựng trà Trung Quốc.
Đều chứa ma túy, tổng khối lượng 276,3 kg.
Cùng thời điểm tại Việt Nam, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phát hiện Thào nở báo điều khiển xe tải đến giao xe cho Huang Zaiwen.
Trên xe chở 300 gói chứa ma túy đá, tổng khối lượng 298,6 kg.
Báo khai còn có Lý A Vừ, Thào A Dơ cùng tham gia vận chuyển.
Ngoài năm đối tượng trên, cơ quan chức năng đã khởi tố 10 bị can.
Trong đó có các bị can Giàng A Phụng, Vàng A Trừ, Vàng A Nhè, Hào Trọng Tá, Lý A Sà.
Hiện đang bỏ trốn chưa bắt được.